Trước và giá bán cũng thấp hơn. Còn con lục xuân 20.000 trừ lui lại là 3.000. Con nầm nì 30.000 lui lại 8.000. 8.000 nhưng mà 100 người chỉ có mua được một người, còn lại 99 người là họ không ăn. Những loại hải sản còn lại của cửa hàng chị Cúc mua về phục vụ du khách từ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 như cá mực, cua, vân vân. Dù đã được sơ chế cất trong tủ lạnh nhưng vẫn không bán được và giờ thì chỉ có thể bỏ đi.